Với phương châm nước rút đến đâu, giúp nhân dân dọn dẹp đến đó, nên trong sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã điều động trên 300 cán bộ chiến sĩ về với các vùng bị ảnh hưởng để cùng với nhân dân khắc phục hậu quả của lũ lụt.
Trường mầm non Lê Duẩn, nơi bị thiệt hại nặng trong cơn lũ vừa qua, ngay sau khi nước rút, dù người dân đi tránh lụt ở tầng 2 vẫn chưa thể về nhà.
Thì cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã có mặt để dọn dẹp khuôn viên nhà trường, các lớp học và đồ chơi của các cháu mầm non, với quyết tâm đẩy nhanh tiến độ công việc để học sinh sớm được đến trường. Hiện tại thì nước đã rút được một phần và chúng tôi cũng
Gia đình chúng tôi thì cũng chưa về được nhà và đội ngũ giáo viên thì tập trung về trường để dọn dẹp vệ sinh phong quang trường lớp và về chùi sửa, và cũng may có sự giúp đỡ của cán bộ biên phòng để là hoàn thành một cái số lượng công việc là quá lớn để cho đảm bảo cho các cháu kịp thời bước vào học. Nước rút ở những địa bàn không còn bị cô lập, các cán bộ chiến sĩ đến giúp người dân ở các vùng ngập lụt khắc phục hậu quả, dọn dẹp vệ sinh, phòng chống dịch bệnh tại các điểm trường, trạm xá, trụ sở ủy ban và các hộ gia đình sớm ổn định lại cuộc sống. Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Tiếp tục cử lực lượng đến để tổng dọn vệ sinh môi trường, dọn dẹp, nhất là những khu vực trường học, rồi là cái bệnh xá, rồi các gia đình, các hộ dân có cái điều kiện hoàn cảnh khó khăn, để với phương châm nước rút đến đâu thì tổng dọn vệ sinh môi trường đó. Trong mưa lũ hay khi nước rút, những người lính quân hàm xanh vẫn luôn tất bật với công việc giúp dân.
Trong số họ cũng có rất nhiều người gia đình bị ngập sâu chưa thể về nhà, nhưng họ sẵn sàng gác lại việc riêng của gia đình để đến với người dân vùng lũ, với mong muốn bà con sớm ổn định cuộc sống.